Trước thông tin của một số trang mạng xã hội cho rằng giá vải thiều sớm ở Bắc Giang rất rẻ và rớt giá thảm hại, chỉ 10.000 đồng 3 kg, bán không ai mua.
Thực hư thông tin này thế nào? Sau đây là ghi nhận tại hai địa bàn có sản lượng vải thiều sớm và lớn nhất của tỉnh là Tân Yên và Lục Ngạn để thông tin chính xác về giá vải thiều tại thời điểm hiện nay.
Tại vườn vải sớm của anh Ngô Văn Cường, thôn Quất Du 2, xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên, toàn bộ trên 350 gốc vải của gia đình bắt đầu cho thu hoạch.
Vụ vải năm nay được mùa, dự kiến cho gia đình anh thu trên 13 tấn quả.
Vườn vải mình từ đầu mùa đến giờ là xuất được khoảng 3 tấn rưỡi, giá dao động nó đang hiện tại đầu mùa thì nó đang ở cái giá tầm 25, 27, 30 nghìn.
Nhưng hiện tại bây giờ là đang ở cái giá 15 đến 17 nghìn một kg.
Thời gian này, Tân Yên đang vào cao điểm thu hoạch vải sớm, do đó rất nhiều tư thương ở các tỉnh phía Nam đổ về Phúc Hòa để thu mua vải thiều.
Còn ngay từ sáng sớm tại các điểm thu mua vải thiều nằm trên phố Kim, xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, không khí mua bán vải thiều rất nhộn nhịp, tấp nập.
Từ đầu mùa đến giờ thì nhà em cũng đi được tầm 6-70 tấn.
Trung bình giá là 13, 14, đẹp thì 15, 16.
Chúng tôi cũng có tìm hiểu thì một số hình ảnh đưa lên, thứ nhất là không phải của quả vải thiều Lục Ngạn mà ở một số vùng xung quanh lân cận với địa phương.
Do bà con nông dân ở các vùng khác chưa thật sự chú trọng đến cái việc chăm sóc, nâng cao chất lượng đối với quả vải thiều.
Cho nên là để cái thứ nhất là bị sâu cuống rất là nhiều.
Và cái mẫu mã chất lượng sản phẩm.
Cũng không đạt yêu cầu.
Thế và vào đầu vụ thì ở những vùng khác thường chín sớm hơn so với ở Lục Ngạn.
Thế và bà con nông dân ở những vùng khác mang vải thiều đến Lục Ngạn để tiêu thụ.
Thế và qua đó thì đã làm ảnh hưởng đến cái sản phẩm vải thiều chính hiệu của Lục Ngạn cũng như là sản phẩm vải thiều chất lượng cao của Lục Ngạn.
Điều đó cho thấy các thông tin cho rằng vải thiều Bắc Giang rơi vào cảnh giá thấp, ế không ai mua, chỉ có giá 3.000 đồng một kg là hoàn toàn không chính xác.
Điều này gây không ít khó khăn cho việc tiêu thụ vải thiều khi chỉ còn vài tuần nữa vải thiều Lục Ngạn bước vào thu hoạch chính vụ.